Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có các quyết định xếp hạng di tích quốc gia đối với 4 di tích trên địa bàn các tỉnh Thái Bình, Quảng Ninh, Lào Cai và Vĩnh Long.
Theo đó, 4 di tích được xếp hạng quốc gia lần này bao gồm di tích kiến trúc nghệ thuật Đình Lạng, xã Thủy Chính, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Di tích lịch sử địa điểm lưu niệm Bác Hồ về thăm mỏ than Đèo Nai ngày 30 tháng 3 năm 1959, phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Di tích lịch sử Đền Cô, xã Tân An, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, di tích lịch sử căn cứ Cái Ngang, xã Phú Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Khu vực bảo vệ di tích được xác định theo biên bản và bản đồ khoanh vùng các khu vực bảo vệ di tích trong hồ sơ.
Ủy ban nhân dân các cấp nơi có di tích được xếp hạng trong phạm vi nhiệm vụ và quyền hạn của mình.
Thực hiện việc quản lý nhà nước đối với di tích theo quy định của pháp luật về di sản văn hóa.